Nắng nóng kéo dài đang làm cho mực nước ngầm và nguồn nước các sông suối tại tỉnh Phú Yên hạ thấp.
Khu vực ven biển xảy ra tình trạng xâm nhập mặn.
Trước dự báo tình trạng nắng hạn diễn biến khó lường.
Tỉnh Phú Yên đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng đề án quản lý hạn hán để chủ động ứng phó.
Đề án quản lý hạn hán với mục tiêu quản lý hạn hán theo hướng bền vững.
Gồm việc xác định được các hoạt động, kế hoạch thực hiện và nguồn lực.
Nhằm xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng kỹ thuật phòng chống hạn đồng bộ.
và hệ thống công cụ hỗ trợ để giảm thiểu thiệt hại do hạn hán và thiếu nước gây ra.
Dự báo năm nay tỉnh Phú Yên sẽ thiếu hụt lượng mưa lớn.
Nắng nóng kéo dài từ 3 đến 5 đợt, có khả năng xảy ra sớm ở khu vực miền núi vào giữa tháng 3.
Nhiệt độ không khí cao nhất có thể lên tới 40 độ C.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên theo dõi sát diễn biến thời tiết.
Và chủ động phương án phòng chống thiên tai, đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Hoàn thành đề án quản lý hạn hán, hướng dẫn các địa phương cơ cấu lại cây trồng phù hợp.
Phối hợp cùng với các sở ngành địa phương và chủ rừng triển khai phương án phòng cháy chữa cháy rừng.